Sau 7 năm vận hành khai thác dân sự, cảng hàng không Thọ Xuân đang khẳng định tầm quan trọng trong việc giải quyết nhu cầu đi lại của hành khách tại Thanh Hóa và một số tỉnh trong khu vực.
Nhiều tuyến bay mới đã được mở để kết nối Thanh Hóa với các trung tâm kinh tế văn hóa chính trị trên cả nước.
Trong những ngày đầu tháng 7, Bamboo Airways và Vietnam Airlines đã khai trương 4 đường bay từ Thanh Hóa đi Quy Nhơn, Phú Quốc, Đà Lạt và Đà Nẵng.
Đây không chỉ là hoạt động hưởng ứng chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, mà còn cho thấy tiềm năng của sân bay Thọ Xuân trong quy hoạch hàng không của cả nước.
Với việc triển khai thêm những đường bay mới, cảng hàng không Thọ Xuân đã có 8 đường bay kết nối Thanh Hóa đến thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Nha Trang, Buôn Mê Thuột, Đà Nẵng, Quy Nhơn, Phú Quốc và Đà Lạt.
Hạ tầng của cảng đã đáp ứng được điều kiện cất và hạ cánh cho nhiều loại máy bay, kể cả máy bay thân rộng.
cảng hàng không thọ xuân đã đáp ứng được điều kiện cất và hạ cánh cho nhiều loại máy bay kể cả máy bay thọ xuân đến thành phố hồ chí minh cần thơ nha trang buôn mê thuột đà lạt và đà nẵng
Cảng hàng không Thọ Xuân sẽ có công suất phục vụ 5 triệu hành khách và hơn 27.000 tấn hàng hóa mỗi năm. Quy hoạch này sẽ là điều kiện để cảng nâng cao năng lực khai thác, đặc biệt là các chuyến bay từ Thanh Hóa đi quốc tế.